Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã bắt đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Hoàng Minh Toàn, trú quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng giám đốc công ty đấu giá hợp danh trực tuyến toàn cầu, phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản khi đối tượng này đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong khoảng thời gian từ năm 2019 đến năm 2022, Hoàng Minh Toàn đã nhận tiền đặt trước của người tham gia đấu giá để thực hiện đấu giá tài sản theo quy định.
Tuy nhiên, khi kết thúc đấu giá, Hoàng Minh Toàn không trả lại tiền đặt trước cho những người tham gia và chiếm đoạt số tiền gần 5,2 tỷ đồng rồi bỏ trốn.
Ngày 20 tháng 12 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự và ra quyết định khởi tố bị can đối với Hoàng Minh Toàn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 22 tháng 12 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với Hoàng Minh Toàn.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, ngày 27 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện và bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Hoàng Minh Toàn khi đối tượng này đang lẩn trốn tại khách sạn ở phường 11, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.